Những tin tức đáng chú ý có trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an.
Và cấm trước bao nhiêu phút và cũng như là sau khi đoạn cấm đường thì sẽ có cái biện pháp phân làn phân luồng nào để chống ùn tắc tại những tuyến cấm?
Vì cái yếu tố quan trọng của cuộc họp thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai này.
Cho nên Công an thành phố Hà Nội cũng như phòng cảnh sát giao thông có những cái phương án cấm đường tương đối chặt chẽ.
Có thể là sẽ gây ảnh hưởng đến những người tham gia giao thông, có thể là sẽ cấm trước 15 phút.
Cho nên là khi mà các phương tiện tham gia giao thông đi vào những cái tuyến đường bảo vệ mà có bị cấm lâu một chút.
Thì cũng mong là người dân vì một cái hội nghị thượng đỉnh thành công tốt đẹp, chịu khó và kiên nhẫn chờ một chút. Dạ vâng, xin cảm ơn đồng chí.
Trong ngày hôm nay thì theo dự kiến thì rất nhiều tuyến đường sẽ được cấm và nhiều người dân thì cũng nên tìm hiểu kỹ những cái thông tin về các tuyến đường bị cấm.
Để có cái lộ trình di chuyển nó được thuận lợi hơn.
Và cũng đồng thời chúng tôi cũng muốn khuyến cáo người dân là trong những ngày diễn ra các hoạt động của chuỗi sự kiện hội nghị thượng đỉnh giữa Mỹ Triều Tiên.
Thì chúng ta nên tuyệt đối tuân thủ, chấp hành cái hiệu lệnh của các lực lượng chức năng để đảm bảo cái hội nghị được diễn ra an toàn.
Cũng như là lộ trình các đoàn quan khách được thông suốt.
Còn bây giờ xin mời quý vị và các bạn quay trở lại với trường quay và tiếp tục với bản tin của chúng tôi ạ.
Cảm ơn biên tập viên Nguyễn Vũ về những thông tin rất đáng chú ý.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với 4 nghi phạm trong vụ vận chuyển gần 10 kg ma túy đá ôm vũ khí nóng cố thủ.
Bốn nghi phạm bị khởi tố gồm Nguyễn Thành Trung, Đào Viết Sơn, Nguyễn Hữu Phước cùng chú tỉnh Hà Tĩnh, Nguyễn Anh Tuấn, chú Nghệ An.
Trong đó Nguyễn Thành Trung và Đào Viết Sơn bị khởi tố về hai tội vận chuyển trái phép chất ma túy và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Còn Nguyễn Anh Tuấn và Nguyễn Hữu Phước bị khởi tố về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cũng cho biết đơn vị còn bắt giữ 3 đối tượng khác nghi có liên quan đến nhóm 4 nghi phạm vừa bị khởi tố.
thưa quý vị và các bạn

Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an xã Long Phước bắt quả tang nhiều đối tượng đánh bạc bằng hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 12 đối tượng đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại nhà ông Trương Văn Minh, 62 tuổi, trú tại xã Long Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9 điện thoại di động, hai xe mô tô, hai bộ bài tay và số tiền gần 17 triệu đồng.
Được biết, các đối tượng thường xuyên tụ tập tại đây tổ chức đánh bạc, gây mất an ninh trật tự ở địa phương.